Tối ngày 28 tháng 6, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh Nguyễn Hải Nam cho biết.
Sau gần 10 giờ huy động lực lượng, phương tiện để khống chế, dập tắt ngọn lửa.
Đồng thời khẩn cấp di rời người dân đến nơi an toàn để tránh hậu quả không đáng có xảy ra.
Trước đó vào lúc 13 h chiều ngày 28 tháng 6, tại khu vực rừng thông tiểu khu 92A thôn 7 xã Xuân Hồng.
huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh xảy ra một vụ cháy rừng lớn.
Nắng nóng và gió thổi mạnh nên đến 20 h 30 cùng ngày, đám cháy vẫn chưa được dập tắt.
Từ thời điểm phát cháy ban đầu, ngọn lửa sau đó lan rộng sang các khu rừng thuộc tổ dân phố 2 và 3 thị trấn Xuân An.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy rừng, huyện Nghi Xuân đã huy động hơn 1.000 người.
Cùng các phương tiện trang thiết bị chuyên dụng để di rời gần 100 hộ gia đình ra khỏi khu vực uy hiếp của ngọn lửa.
Đồng thời phát quang mở rộng đường băng cản lửa ngăn chặn không cho đám cháy lan rộng.
Theo thông tin chúng tôi mới nhận được, vào sáng sớm ngày hôm nay 29 tháng 6.
Ngọn lửa lại tiếp tục bùng phát trở lại tại khu vực đồi thông ở thị trấn Xuân An, Nghi Xuân, Hà Tĩnh.